Để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Công an tỉnh Đồng Nai vào ngày hôm nay đã khởi tố bị can, bắt tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở đối với ba bị can.
Nguyên Tổng Giám đốc và thành viên Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Nhơn Trạch.
Đó là Nguyễn Văn Hồng, Phan Thanh Vĩnh Toàn và Đỗ Tấn Điểm.
Quá trình khám xét, cơ quan công an đã thu giữ một số hồ sơ tài liệu và dữ liệu điện tử có liên quan đến vụ án.
Các đối tượng được xác định giữ vai trò quan trọng trong việc cùng với Quách Văn Đức.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Nhân Trạch.
Đã bị khởi tố bắt tạm giam, thực hiện hành vi sử dụng tài sản công trái quy định, gây thất thoát số tiền đặc biệt lớn.
Liên quan đến vụ người đàn ông bị sát hại trong dãy vắng.
Lãnh đạo công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã bắt khẩn cấp nghi can là Iwet Kabur.
Trú tại huyện Buôn Đôn của tỉnh Đắk Lắk, nay mới chỉ 16.
sáu tuổi.
Tượng khai nhận vào tối ngày 15 tháng 10 trong lúc uống rượu.
Ywet đã đòi nạn nhân trả nợ cho mình nhưng không được nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Yuet đã lấy dao chém nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng lấy xe máy, điện thoại của nạn nhân rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau 2 ngày bỏ trốn vào 17 h chiều ngày hôm nay.
Phạm nhân trốn khỏi nơi giam giữ Đặng Bảo Duy, tên gọi khác là Ca Duy.
Sinh năm 1994, chú huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng đã bị bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại huyện Đức Trọng.
Vào sáng ngày 16 tháng 10, Duy được đưa đến bệnh viện 2 Lâm Đồng để khám bệnh.
Tuy nhiên tại đây lợi dụng sơ hở, phạm nhân đã bỏ trốn.
Được biết vào tháng 1 năm 2020, Đặng Bảo Duy bị Toán Nhân dân thành phố Đà Lạt.
Tuyên phạt 7 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Trước khi bán xe cho nạn nhân, hai đối tượng đã cài định vị cũng như làm thêm chìa khóa.
Với mục đích là trộm cắp lại chiếc xe đó.
Nguyễn Đình Hoàng Anh và Bùi Thúc Quyết cùng chú tại Hà Nội.
Vừa bị công an huyện Yên Khánh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt giữ.
Để thực hiện hành vi, hai đối tượng đã sử dụng tài khoản ảo mua trên mạng xã hội.
Rồi giao dịch bán một chiếc xe ô tô trị giá 220 triệu đồng cho anh Nguyễn Văn Thiên ở Hà Tĩnh.
Vào sáng sớm ngày 12 tháng 10, theo định vị hai đối tượng từ Hà Nội về Yên Khánh, Ninh Bình.
để tìm thời cơ ra tay.
Cơ quan công an đã thu giữ một chiếc xe là tài sản trộm cắp và một chiếc xe là phương tiện để đi trộm cắp.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 9 đối tượng cùng chú huyện Nhơn Trạch.
Để điều tra về hành vi đánh bạc.
Qua công tác quản lý địa bàn, công an huyện Nhơn Trạch và công an xã Phú Hội.
Đã bắt quả tang các đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đá gà tại khu vực xã Phú Hội.
Tại hiện trường thu giữ nhiều dụng cụ đánh bạc và hơn 19 triệu đồng tiền mặt.
Đối tượng tổ chức được xác định là Trần Thanh Hải, chú tỉnh Đồng Nai.
Mỗi trận thắng thua từ 9 cho đến 14 triệu đồng.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án hình sự sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình tội phạm trên không gian mạng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Thái Nguyên.
Phát hiện đối tượng Đoàn Anh Tú, chú xã Cây Thị, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Có biểu hiện lợi dụng hoạt động kiếm tiền trên mạng internet để chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của Tú là lợi dụng việc bản thân có tầm ảnh hưởng trên mạng xã hội.
Mời các bị hại tham gia đầu tư mua kênh YouTube có nhiều lượt theo dõi.
Bật quảng cáo kiếm tiền từ công ty Google, sau đó bán cho người khác để hưởng tiền tranh lệch.
Sau khi nhận được tiền của các bị hại, đối tượng không mua kênh như hứa hẹn.
Giả mạo làm người trung gian để nhắn tin tạo niềm tin với bị hại.
Đối tượng nhiều lần đưa ra thông tin là bị hại trúng thưởng xe ô tô, trúng tiền từ công ty Google.
Làm giả hóa đơn chuyển tiền để bị hại tin tưởng và yêu cầu bị hại chuyển thêm tiền với mục đích tiếp tục đầu tư.
Sau khi bị hại không có khả năng chuyển thêm tiền, Tú sẽ ngừng liên lạc.
Hiện cơ quan công an đã làm rõ hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của Tú đối với ba bị hại tại tỉnh Thái Nguyên và tỉnh Hải Dương.
Với tổng số tiền chiếm đoạt là khoảng 1,7 tỷ đồng. Vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ cướp táo tợn tại nhà của một chủ tịch ở huyện Đắk Lắk.
Vào ngày 18 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Thêm đối tượng Trương Công Việt, 25 tuổi.
Trú tại xã E Tam, huyện Krông Năng của tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi che giấu tội phạm.
Liên quan đến vụ án này, trước đó vào ngày 14 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk bắt tạm giam 3 đối tượng.
Nguyễn Văn Giáp, chú thành phố Buôn Ma Thuột, Phạm Minh Cường, chú thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắc.
Và Trần Vương Trọng Nghĩa, chú tỉnh Đắk Nông để cùng điều tra về hành vi cướp tài sản.
Cả ba đối tượng bị bắt sau 4 giờ gây ra vụ cướp táo tợn tại nhà của Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Krông Năng, phường Thiện An, thị xã Buôn Hồ.
Theo kết quả điều tra, sau nhiều ngày theo dõi nắm chắc quy luật sinh hoạt, vào khoảng 1 giờ sáng ngày 14 tháng 10.
Các đối tượng thuê xe ô tô đi từ thành phố Buôn Ma Thuột đến nhà chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Krông Năng.
Tại đây Cường ở lại trong xe ô tô chờ sẵn, còn Giáp và Nghĩa đột nhập vào nhà, tháo hệ thống camera an ninh.
Và dùng roi điện, bình xịt hơi cay khống chế vợ của chủ nhà.
Các đối tượng dùng băng keo trói chân tay nạn nhân rồi tẩu thoát ra ngoài chia nhau tài sản chiếm đoạt được.
Quá trình điều tra, công an xác định mặc dù biết phần tài sản chia cho Cường là do phạm tội mà có.
Nhưng Trương Công Việt vẫn giúp Cường mang vào dãy cà phê cất giấu để tránh sự phát hiện của cơ quan công an. 47.220.
Bốn trường hợp bị xử lý vi phạm cơi nới thùng xe.
Chở hàng quá tải trọng, quá khổ.
tước giấy phép lái xe hai mươi bốn bốn trăm tám mươi ba năm
24.483 trường hợp. So với cùng thời gian trước liền kề, xử phạt tăng hơn 27.000 trường hợp, tương đương 134%.
Tiền phạt tăng gần 132 tỷ đồng, trong đó có tháo các thùng xe 8.094 trường hợp.
Xử lý người điều khiển phương tiện vi phạm về nồng độ cồn gần 111.000 trường hợp, phạt tiền gần 520 tỷ đồng.
Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Số vụ giảm 12,18%.
Số người chết giảm 14,53%.
Và số người bị thương giảm 7,49%.
Thông tin về cơn bão số 6.
Vào hồi 16 giờ chiều ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,9 độ Vĩ Bắc, 112,8 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 190 km về phía Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 118 đến 133 km một giờ.
Giật cấp 14, di chuyển theo hướng Tây Tây Nam với tốc độ khoảng 15 km một giờ.
Dự báo trong vòng 12 giờ tới bão có khả năng suy yếu dần.
Từ 48 đến 72 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa bão, gió mạnh cấp 9, cấp 10.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, giật cấp 14.
Biển động dữ dội.
Vùng biển phía Tây Bắc khu vực giữa Biển Đông có mưa rào và rông mạnh.
Gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Biển động mạnh.
Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Nam có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Biển động mạnh.
Từ đêm ngày 17 tháng 10, bão số 6 đã đạt cường độ mạnh nhất, giật cấp 12, 13, giật cấp 15.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của không khí lạnh từ chiều ngày 18 tháng 10.
Nhiều khả năng bão sẽ giảm dần cường độ khi di chuyển về vùng biển Trung Bộ.
Đây là thông tin được Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đưa ra.
Trong cuộc họp ứng phó với bão số 6 được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Do tương tác với không khí lạnh nên phạm vi và mức độ ảnh hưởng của bão số 6 đến đất liền.
Có thể xảy ra theo hai kịch bản.
Kịch bản thứ nhất là khoảng từ 60 đến 70%, bão sẽ suy yếu trước khi đi vào vùng biển phía Nam Vịnh Bắc Bộ.
Và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới hoặc vùng áp thấp khi đi vào đất liền các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Kịch bản thứ hai khoảng 30 đến 40% khi bão di chuyển tới.
Khu vực phía nam của đảo Hải Nam Trung Quốc, tương tác mạnh với không khí lạnh rất mạnh.
Cường độ yếu đi nhanh và tan trước khi vào đất liền.
Trước mắt cần đặc biệt lưu ý ảnh hưởng của gió mạnh trên biển trong vòng từ 24 đến 48 giờ tới.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, nhất là khu vực biển Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các cơ quan chức năng.
Tiếp tục theo dõi tình hình ba tàu cá đang neo đậu tại đảo Đá Lồi, Hoàng Sa.
Để triển khai công tác cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Đồng thời tiếp tục triển khai phương án ứng phó với bão số 6 khi có tình huống xảy ra.
Liên quan đến việc giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tư nhân 6602D tỉnh Đồng Tháp.
Và ba đăng kiểm viên bị tạm giữ hình sự vì nhận hối lộ. Đại diện Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Sẽ không bao che, sẽ xử lý nghiêm theo quy định và thẩm quyền đối với các sai phạm.
Kể cả là biện pháp thu hồi giấy phép hoạt động của trung tâm.
Và giấy chứng nhận đăng kiểm viên của những người vi phạm pháp luật.
Qua tố giác của người dân về việc chi nhánh trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6602D.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên Đức Khôi.
Đóng tại xã An Nhân, huyện Châu Thành có hành vi nhận hối lộ để bỏ qua lỗi của các ô tô đến kiểm định.
Đến khoảng 15 h chiều 14 tháng 10, công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đồng Tháp.
Bắt quả tăng bốn người là lãnh đạo và nhân viên chi nhánh trung tâm.
Có hành vi đang nhận tiền hối lộ của các tài xế để bỏ qua lỗi các ô tô đến kiểm định.
Và cấp giấy đăng kiểm với số tiền là 900 đồng.
Công an đã lập biên bản phạm pháp quả tang và làm việc với bốn người trên.
Bước đầu nhóm người này thừa nhận đã bàn bạc và thống nhất thu tiền phí phụ thu.
Tức tiền hối lộ của các phương tiện có lỗi để bỏ qua và cấp giấy đăng kiểm đạt.
Với mức thu từ 300 đồng đến 1.200.000 đồng tùy theo lỗi của mỗi xe.
Riêng trong ngày 14 tháng 10, những người này đã thực hiện đăng kiểm 44 phương tiện.
Và đã thu tiền hối lộ là 20,5 triệu đồng.
Chiều ngày 17 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Tiếp tục gia hạn tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thành Nguyễn.
Giám đốc chi nhánh trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6602D và ba nhân viên.
Để điều tra hành vi nhận tiền hối lộ của các tài xế.
Vụ việc công an huyện Châu Thành đang trong quá trình điều tra mở rộng.
Kính thưa quý vị, liên tiếp trong thời gian vừa qua.
Công an Đồng Nai đã triệt xóa nhiều tụ điểm chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Và các đối tượng này đang bị cơ quan chức năng điều tra và sẽ bị pháp luật xử lý thích đáng nghiêm minh.
Dù vậy, để cuộc chiến phòng chống tội phạm ma túy đạt hiệu quả cao.
Thì rất cần thiết sự vào cuộc của gia đình, phụ huynh và toàn xã hội.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình ANTV.
Đây là những vụ đột kích bất ngờ vào những quán karaoke bar trên địa bàn tỉnh.
Của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Tại các điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện nhiều loại ma túy.
Được khách hàng đa phần là giới trẻ sử dụng tàn trữ.
Nguy hiểm hơn là vì lợi nhuận, các chủ quán, nhân viên và quản lý.
Còn móc nối mua bán tàn trữ trái phép để cung cấp cho khách hàng.
Thời gian gần đây thì nổi lên tình trạng là chủ các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Mở cửa và thông đồng với lại một số đối tượng.
Chứa chấp và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại cái địa điểm kinh doanh của mình.
Và để mục đích là thu lợi nhuận bất chấp các cái quy định của pháp luật.
Bất chấp cái sự tuyên truyền, giáo dục mà cũng như là phổ biến pháp luật của địa phương.
Nổi cộm như rạng sáng ngày 2 tháng 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phối hợp với công an huyện Trảng Bom bất ngờ kiểm tra quán karaoke Luxury Hồng Phúc.
Ở ấp An Chu, xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom.
Tại đây, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Đăng Tiến Lộc.
Đang tàn trữ trong người hai gói ma túy.
Tiếp tục kiểm tra, công an phát hiện có bốn phòng karaoke đều có khách.
Và nhân viên đang uống bia hát karaoke bay lắc và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh 35 người thì có 17 người dương tính với chất ma túy.
Trong đó có hai quản lý và sáu nhân viên của quán.
Đặc biệt các đối tượng bị tạm giữ hình sự đều là giới trẻ.
Như đối tượng Nguyễn Đăng Tiến Lộc 20 tuổi, Phạm Thị My 25 tuổi và Lê Văn Hải 20 tuổi.
Đều quản lý quán karaoke Luxury Hồng Phúc, Trần Thanh Danh 20 tuổi, Trà Ngọc Bi 17 tuổi.
Đinh Thanh Tùng 17 tuổi để điều tra về hành vi mua bán tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
đối tượng nguyễn đăng tiến lộc hai mươi tuổi phạm thị my hai mươi năm tuổi trà ngọc bi mười bảy tuổi trà ngọc bi mười bảy tuổi
Hiện nay, ngoài phối hợp chặt chẽ giữa gia đình, nhà trường và xã hội trong quản lý giáo dục người vị thành niên.
Các bậc cha mẹ cần phải kịp thời phát hiện và giúp đỡ con em mình nâng cao nhận thức, kỹ năng sống trong xã hội ngày nay.
Sáng nay ngày 18 tháng 10, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố.
Đã tổ chức lễ ra quân thực hiện chiến dịch tổng rà soát, kiểm tra phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trên toàn địa bàn thành phố.
Trước đó, thì Ban Giám đốc Công an Tp Hcm đã ban hành kế hoạch số 51.
Trên KH-CATB-BC 07 cùng với nội dung nhiệm vụ trên.
Tại buổi lễ ra quân, Đại tá Quỳnh Quang Tâm, trưởng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Quán triệt quan điểm tới các đội khu vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trực thuộc.
Phải triển khai quyết liệt toàn diện đối với 100% các cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Tất cả những tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phải được kiến nghị và bắt buộc khắc phục theo hướng rõ trách nhiệm, đúng thẩm quyền.
Sau kiểm tra phải tổ chức giám sát chặt chẽ, kiên quyết, không để các cơ sở vi phạm.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ có nguy cơ cháy nổ cao hoạt động.
Việc xử phạt các hành vi vi phạm về phòng cháy chữa cháy phải được thực hiện triệt để.
Tuyệt đối không được bỏ qua lỗi vi phạm hoặc chuyển lỗi nặng thành lỗi nhẹ.
Ra soát kiểm tra, kết hợp tuyên truyền nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa cháy nổ.
Và ra soát đến đâu hoàn thiện phương án chữa cháy cứu nạn cứu hộ đến đấy.
Để đảm bảo chủ động trong mọi tình huống cháy nổ có thể xảy ra.
Nhằm thực hiện thành công hiệu quả, trước đó phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ đã tổ chức tập huấn cho hơn 3.200 cán bộ chiến sĩ.
Công an các phường xã của 21 quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Ngày 18 tháng 10, Thanh tra Sở Y tế Tp Hcm cho biết vừa tiến hành xử phạt.
Nhiều phòng khám đa khoa, chuyên khoa thẩm mỹ, nha khoa vì vi phạm hoạt động khám chữa bệnh.
Cụ thể, phòng khám đa khoa Hồng Phong, 162 Lê Hồng Phong, phường 3 quận 5.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên dịch vụ y tế Hồng Phong.
Bị xử phạt số tiền 200 triệu đồng, tước quyền sử dụng giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.
Trong thời hạn 4 tháng, tước quyền sử dụng chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh.
Của người chịu trách nhiệm chuyên môn của cơ sở trong thời hạn 3 tháng.
Nha khoa GB Dentist 556 Điện Biên Phủ, phường 11, quận 10.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng Nét Đẹp Nụ Cười cũng bị xử phạt số tiền 54 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh của người chịu trách nhiệm chuyên môn.
Của cơ sở 2 tháng. Cũng tại cơ sở này, thanh tra Sở Y tế tp hcm xử phạt.
Một bác sĩ chuyên khoa răng hàm mặt số tiền 2 triệu đồng và tước quyền sử dụng chứng chỉ hành nghề.
Khám chữa bệnh 2 tháng, tuy lập hồ sơ bệnh án nhưng không ghi rõ đầy đủ các mục có trong hồ sơ bệnh án.
Theo mọi quy định của pháp luật. Xử phạt một phụ tá và một y sĩ mỗi người 35.200.000 đồng.
Vì khám chữa bệnh khi chưa được cấp chứng chỉ hành nghề.
Đối với viện thẩm mỹ Anita, 282 Cao Thắng, phường 12, quận 10, thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Viện Thẩm mỹ Anita bị phạt số tiền 160 triệu đồng, đình chỉ hoạt động khám chữa bệnh của cơ sở.
Trong thời hạn 18 tháng, buộc tháo gỡ, tháo dỡ, xóa quảng cáo khi chưa có giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.
Lý do cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh mà không có giấy phép hoạt động, quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh.
Khi chưa có giấy phép hoạt động. Cũng tại cơ sở này, thanh tra xử phạt hai nhân viên với mức phạt.
Từ 35.500.000 đồng đến 35.700.000 đồng vì khám chữa bệnh khi chưa được cấp chứng chỉ hành nghề.
Và buộc nộp lại số lợi bất hợp pháp do thực hiện hành vi vi phạm.
Thanh tra Sở Y tế cũng tiến hành xử phạt phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Davika Luxury 44 đường số 6 Cityland Park Hill, phường 10, quận Gò Vấp 90 triệu đồng.
Đình chỉ hoạt động của cơ sở trong thời hạn 12 tháng vì cung cấp dịch vụ khám bệnh chữa bệnh.
Mà không có giấy phép hoạt động khám bệnh chữa bệnh.
Kính thưa quý vị, trên nhiều tuyến đường ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, nhiều đơn vị quản lý đã kẻ các vạch vàng đan xen.
Đã đánh dấu là điểm dừng xe buýt. Tuy nhiên thì nhiều xe không ưu tiên vẫn ngang nhiên chiếm chỗ.
Và để khắc phục tình trạng này, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Thành phố Hồ Chí Minh đã thí điểm cho sơn lại.
Vạch dừng xe buýt với nhiều màu sắc. Ngay dưới lòng đường.
Tương tự, tuyến đường giao thông lớn ở trung tâm thành phố, đường Nguyễn Thái Học có rất đông xe.
Trên đoạn đường chỉ khoảng 1 km, có rất nhiều điểm xe dừng đậu kính cả hai bên lề đường bất chấp biển cấm đậu xe.
Theo đại diện Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp hcm, hiện đang sơn thí điểm ba màu đỏ, vàng, xanh.
Tại ba điểm ở trung tâm thành phố để xin ý kiến của Sở Giao thông Vận tải và người dân.
Từ đó sẽ mở rộng ra nhiều tuyến đường, nhiều quận quyện hơn nữa để người dân nhận biết điểm dừng xe buýt từ xa.
Đồng thời tạo điểm nhấn, làm nổi bật vạch dừng dành cho xe buýt, cấm các phương tiện khác dừng đậu đảm bảo trật tự an toàn giao thông.